Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết từ ngày hôm nay ngày 27 tháng 1, các trung tâm đăng kiểm sẽ hoạt động trở lại để phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Cục Đăng kiểm Việt Nam khuyến khích người dân trên đường từ quê lên thành phố làm việc sau kỳ nghỉ Tết có thể đưa xe vào các trung tâm đăng kiểm địa phương để thực hiện kiểm định.
Tránh phải chờ đợi lâu, giảm tải cho các trung tâm ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với đó chủ động bảo dưỡng, sửa chữa phương tiện để đảm bảo phương tiện đủ điều kiện an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường khi kiểm định.
Tránh trường hợp gặp nội dung không đạt phải đi sửa chữa, tốn thời gian và có thể mất thêm chi phí nếu phải sửa chữa sang ngày hôm sau mới đưa xe đi kiểm định lại được.